Tới. Tham dự đại hội lần này có 445 đại biểu được giới thiệu và xét chọn kỹ lưỡng từ cấp cơ sở, cấp huyện đến cấp tỉnh, là những đoàn viên, thanh niên tiêu biểu có thành tích xuất sắc trong lao động, học tập, công tác, rèn luyện, đại diện tiêu biểu trong tập thể thanh niên ở các địa phương, đơn vị, thực sự là những tấm gương điển hình trong việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, có đóng góp xứng đáng trong công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi, có uy tín và ảnh hưởng tích cực trong thanh thiếu nhi và xã hội.
Chủ đề của đại hội lần thứ tư là "Tôi yêu Tổ quốc tôi".
Thanh niên Việt Nam thể hiện tình yêu Tổ quốc bằng những việc làm cụ thể, có ích trong cuộc sống, học tập và công tác, sống gương mẫu, trách nhiệm với cộng đồng, có khát vọng hoài bão xây dựng đất nước giàu mạnh, quyết tâm rèn luyện để xây dựng hình ảnh thanh niên Việt Nam tâm trong, chí sáng, hoài bão lớn.
20 tấm gương thanh niên tiêu biểu có thành tích xuất sắc đã được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trao tặng kỷ niệm chương nhằm tuyên dương những thành tích đạt được trong học tập và làm theo lời Bác.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo tại đại hội, Tổng Bí thư nhấn mạnh việc Trung ương Đoàn có sáng kiến tổ chức Đại hội Thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác từ năm 2009 đến nay qua 4 kỳ là một việc làm rất có ý nghĩa, đáng được hoan nghênh.
Đồng chí căn dặn. Tôi nghĩ đã là thanh.
Tiên tiến thì không phân biệt nhiều tuổi hay ít tuổi, nam hay nữ.
Cũng không phân biệt cấp bậc chức vụ, cương vị công tác, vân vân.
Dù ở cương vị nào, làm công việc gì thì tất cả đều phải theo một tiêu chí chung, có một mẫu số chung.
Đó là cái gì? Đố các bạn biết.
Theo tôi nghĩ bốn chữ thôi.
Tiên phong và gương mẫu.
Gương mẫu và tiên phong.
Có nghĩa là đi trước, đi đầu.
Mà gương mẫu có nghĩa là làm mẫu, làm gương cho người khác noi theo.
Có phải không ạ?
Tiên phong cả về tư tưởng, sự hiểu biết và về hành động thực tế.
Ở những nơi nào khó khăn nhất, gian khổ nhất, hy sinh nhiều nhất thì cần có sự có mặt của thanh niên.
Gương mẫu cả trong việc làm, trong đời sống thường ngày.
Từ phẩm chất đạo đức, lối sống, tác phong, cư xử vân vân đều phải gương mẫu.
Nếu làm khoa học, làm quản lý, làm lãnh đạo thì phải lao tâm khổ tứ, ngày đêm suy nghĩ trăn trở, tìm mọi cách sáng tạo để thúc đẩy công việc.
Mà nếu là người lao động bình thường thì hết lòng hết sức tận tụy để đạt năng suất, chất lượng, hiệu quả cao nhất, đóng góp được nhiều nhất.
Ai làm được điều đó thì đều là vẻ vang.
Tổng Bí thư cũng nhắc nhở, Đại hội Thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác lần này được tổ chức đúng vào dịp cả nước đang kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và 47 năm Bác Hồ đi vào cõi vĩnh hằng.
Riêng với đoàn thanh niên và nhiệm vụ của thanh niên thì với muôn vàn tình thân yêu, Bác cũng đã nhiều lần căn dặn.
Việc tuyên dương 445 thanh niên tiên tiến xuất sắc lần này cũng như phong trào thi đua người tốt việc tốt của đoàn.
Cần được nhân rộng.
Lan tỏa để mọi người cùng học tập, cùng làm theo.
Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn đặt niềm tin yêu vào Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và thế hệ trẻ Việt Nam.
Đồng thời cũng đòi hỏi kỳ vọng Đoàn phải làm tốt hơn nữa chức năng nhiệm vụ của mình.
Góp phần đào tạo lớp lớp thanh niên trở thành những chiến sĩ tiên phong mang lá cờ của Đảng và Bác Hồ tới đích cuối cùng.
Chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã tiếp đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hản.
Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao đang thăm chính thức Việt Nam.
Đồng chí Say Sỏm Phon Phôm Vi Hản.
Chân thành cảm ơn Tổng Bí thư đã tiếp và dành cho đoàn những tình cảm tốt đẹp.
Nhiệt liệt chúc mừng những thành tiệu to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử mà nhân dân Việt Nam đã giành được trong sự nghiệp đổi mới.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tin tưởng chắc chắn rằng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhân dân Việt Nam sẽ thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Chân thành cảm ơn về sự ủng hộ, giúp đỡ to lớn.
Trí tình trí nghĩa mà Đảng, Nhà nước, Mặt trận và nhân dân Việt Nam.
Đã dành cho Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào từ trước tới nay.
Khẳng định Đảng, Nhà nước, Mặt trận và nhân dân Lào.
Sẽ làm hết sức mình để giữ gìn, vun đắp cho mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Lào Việt Nam mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Đồng chí cũng thông báo với Tổng Bí thư về tình hình đất nước Lào gần đây.
Kết quả hợp tác giữa mặt trận hai nước.
Cũng như kết quả cuộc hội đàm giữa hai đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Trung ương Mặt trận hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh đoàn đại biểu cấp cao Mặt trận Lào.
Xây dựng đất nước sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chúc mừng thành công Đại hội đại biểu toàn quốc Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước lần thứ 10.
Và những thành tựu to lớn quan trọng trên tất cả các lĩnh vực mà Đảng, Nhà nước, Mặt trận và nhân dân Lào anh em.
Đã đạt được trong sự nghiệp đổi mới, bảo vệ và xây dựng đất nước.
Tổng Bí thư đánh giá cao kết quả chuyến thăm làm việc của đoàn tại Việt Nam.
Và kết quả hợp tác giữa mặt trận hai nước trong việc xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân.
Góp phần quan trọng đưa mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào phát triển lên tầm cao mới.
Ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả và thiết thực.
Trước đó, tại cuộc hội đàm, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chào mừng đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hản, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước cùng đoàn đại biểu cấp cao.
Đã sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc và nhân dân Việt Nam.
Rất vui mừng nhận thấy trong những năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Sự điều hành đất nước của chính phủ và sự đoàn kết tập hợp.
Xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân của mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Nhân dân Lào đã vượt qua nhiều khó khăn thử thách và giành được những thành tựu to lớn.
Trong sự nghiệp xây dựng hòa bình, đoàn kết, hòa hợp dân tộc, phát triển kinh tế xã hội, mở rộng quan hệ quốc tế, góp phần nâng.
Vai trò và vị thế của Lào trong khu vực và trên trường quốc tế.
Đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hản cảm ơn sự đón tiếp nhiệt tình của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và cho biết ông rất tự hào về tình đoàn kết hữu nghị đặc biệt và sự hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Tiếp tục được vun đắp, phát triển ngày càng đem lại hiệu quả thiết thực.
Trong đó có sự phối hợp và hợp tác chặt chẽ giữa mặt trận và nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Đồng chí Say Sỏm Phon Phong Vi Hản tin rằng chuyến thăm hữu nghị Việt Nam lần này.
Của đoàn đại biểu cấp cao Mặt trận Lào xây dựng đất nước sẽ góp phần củng cố.
Và phát triển thêm một bước tình hữu nghị truyền thống quý báu giữa nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Sang thăm cấp nhà nước theo lời mời của Tổng thống nước Cộng hòa Singapore.
Đã được tổ chức trọng thể tại dinh Tổng thống Istana.
Ở thủ đô Singapore.
Tổng thống Tony Tân Cang Giam và phu nhân chào đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân.
Trân trọng mời Chủ tịch nước Trần Đại Quang vào vị trí danh dự.
Tiếp đó, Tổng thống Tony Tan Keng Yam mời Chủ tịch nước Trần Đại Quang ký sổ lưu niệm tại dinh Tổng thống.
Cùng ngày tại dinh Tổng thống Istana ở thủ đô Singapore, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hội đàm.
Với Tổng thống Tony Tân Canh Giam, hội kiến với Thủ tướng Lý Hiển Long.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định.
Sách nhất quán của Việt Nam là coi trọng và không ngừng thúc đẩy mối quan hệ đối tác chiến lược với Singapore.
Ngày càng tin cậy, gần gũi, thực chất và hiệu quả.
Chủ tịch nước đánh giá cao việc Singapore luôn là đối tác thương mại.
và là nhà đầu tư hàng đầu của Việt Nam trong nhiều năm qua.
Tổng thống Singapore khẳng định doanh nghiệp Singapore rất hài lòng về môi trường kinh doanh và đầu tư tại Việt Nam.
Hai bên cũng nhất trí tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực khác như quốc phòng, an ninh, du lịch, văn hóa, giao lưu nhân dân.
Sau buổi hội đàm.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hội kiến với Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chia sẻ những đánh giá tốt đẹp của Thủ tướng Lý Hiển Long.
Và bày tỏ vui mừng về sự phát triển năng động, toàn diện và thực chất của mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Singapore thời gian qua.
Hai nhà lãnh đạo đánh giá cao sự phát triển nhanh chóng và mạnh mẽ của hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa hai nước.
Nhất trí thúc đẩy việc triển khai hiệu quả hiệp định khung về kết nối Việt Nam Singapore với việc tổ chức kỳ họp lần thứ 12 trong năm 2000.
Hoàn nghênh Phó Thủ tướng Singapore Tiêu Chí Hiền thăm Việt Nam và tham dự lễ kỷ niệm 20 năm ngày thành lập khu công nghiệp Việt Nam Singapore.
Cũng trong sáng nay 29 tháng 8, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã tới dâng hoa tại tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong khuôn viên Bảo tàng Văn minh châu Á và dự lễ đặt tên Hoa Lan mang tên Chủ tịch nước và phu nhân.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố và phát hành sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2019.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến dự buổi lễ.
Sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2016 gồm 71 công trình sáng tạo khoa học công nghệ.
Được tuyển chọn và công bố từ 186 công trình giới thiệu.
Sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2016 là sự kết hợp.
Giữa tinh thần năng động, sáng tạo và ý chí vươn lên trong cuộc sống.
Giúp con người làm chủ hoàn cảnh, phát huy sáng kiến cá nhân để đạt được những thành công như mong muốn.
Nhiều sự sáng tạo đã xuất hiện ở những người nông dân như ông Mai Văn Cúc, Bình Phước.
Là người tự sáng chế máy bay sinh học diệt ruồi vàng hại hoa quả.
Khẳng định sáng tạo luôn là phẩm chất của người Việt Nam.
Phát biểu khai mạc buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Công trình được công bố trong sách vàng chính là sự tôn vinh cao quý dành cho mỗi tác giả.
Công trình được chọn của một đất nước thời điểm hiện nay có 91 triệu dân.
Như vậy bình quân là 1,3 triệu người mới chọn ra một công trình đưa vào cuốn sách này.
Đây là một sự khẳng định tôn vinh rất cao quý của đất nước đối với các tác giả, tập thể tác giả.
Và từ nay trở đi, mỗi một năm chúng ta sẽ công nhận.
Tổng số công trình nhiều hơn một bằng với ngày thành lập nước.
Mà đất nước chúng ta trong vòng 15 năm tới, cứ mỗi một năm thì dân số tăng khoảng 1 triệu người.
Từ nay trở đi mỗi một năm thêm 1 triệu dân thì cũng chỉ chọn thêm một công trình để đưa vào tổng số đây.
Và đây là cái ý nghĩa vinh danh rất quan trọng.
sau nghị lễ công bố phát hành sách vàng sáng tạo việt nam năm hai nghìn mười sáu
Đánh giá cao việc công bố sách vàng là việc làm kịp thời và hết sức có ý nghĩa.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị.
Các bộ ngành và các địa phương cần tiếp tục quan tâm khuyến khích việc tìm tòi sáng tạo các công trình khoa học và công nghệ.
Tôi đề nghị các đồng chí tiếp tục quan tâm, khuyến khích việc tìm tòi sáng tạo các công trình khoa học và công nghệ.
Động viên các cấp, các ngành, các tầng lớp nhân dân, người Việt Nam ở nước ngoài.
Hưởng ứng tham gia phong trào thi đua lao động sáng tạo, nghiên cứu, ứng dụng khoa học và công nghệ.
Để từ đó tuyển chọn các công trình, giải pháp sáng tạo khoa học và công nghệ.
Làm cho phong phú sách vàng sáng tạo Việt Nam của chúng ta để công bố rộng rãi trong toàn xã hội.
Việc làm này sẽ góp phần thiết thực hiệu quả trong hoạt động khoa học và công nghệ.
Để phát triển đất nước ngày càng phồn vinh, giàu đẹp.
Chủ tịch Quốc hội cũng yêu cầu để tuyển chọn các công trình giải pháp sáng tạo khoa học và công nghệ tiêu biểu.
cần tổ chức tốt nhất các cuộc thi sáng tạo
Nhất các cuộc thi sáng tạo khoa học và công nghệ trên phạm vi cả nước.
Nhất là hội thi sáng tạo kỹ thuật toàn quốc và giải thưởng sáng tạo khoa học và công nghệ Việt Nam.
Do Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam tổ chức.
Tiếp theo chương trình.
Hội chợ triển lãm nông nghiệp thương mại khu vực Đông Bắc năm 2015.
Quảng Ngãi tập trung hỗ trợ đồng bào miền núi thoát nghèo.
Trung ương Hội Nông dân Việt Nam phối hợp với tỉnh Thái Nguyên.
Tổ chức khai mạc hội trợ triển lãm nông nghiệp thương mại khu vực Đông Bắc năm hai nghìn hai mươi.
Với chủ đề Nông nghiệp, nông dân, nông thôn phát triển bền vững.
Hội chợ có quy mô với 250 gian hàng của gần 200 đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp.
Và của Hội Nông dân 15 tỉnh, thành phố trong khu vực tham gia trưng bày quảng bá.
Giới thiệu triển lãm những thành tiệu nông nghiệp, phát triển kinh tế nông thôn.
Và những mô hình nông nghiệp tiêu biểu. Đồng thời thông qua hội chợ nhằm thúc đẩy.
Xúc tiến thương mại, tiêu thụ sản phẩm hàng hóa trong các lĩnh vực như nông lâm.
Ngư nghiệp và hàng hóa thương mại. Đặc biệt, hoạt động này nhằm tăng cường liên kết.
Bốn nhà, nhà nước, nhà khoa học, nhà doanh nghiệp, nhà nông, tạo sức mạnh.
Cùng hướng tới nền nông nghiệp và kinh tế nông thôn phát triển bền vững.
Nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho hội viên nông dân và người dân nông thôn.
Nhân dịp này, ban tổ chức hội chợ đã trao 10 phần quà cho 10 gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên, hội chợ triển lãm nông nghiệp thương mại.
Khu vực Đông Bắc năm 2016 được tổ chức đến hết ngày 4 tháng 9 năm 2017.
nhân kỷ niệm một trăm tám mươi năm ngày tây ninh hình thành và phát triển một nghìn tám trăm ba mươi sáu hai nghìn mười sáu
Tỉnh đoàn Tây Ninh đã tổ chức lễ tuyên dương công dân trẻ tiêu biểu.
Năm 2016, đây là những gương mặt trẻ có nhiều thành tích xuất sắc cho cộng đồng.
Xã hội trên nhiều lĩnh vực khác nhau.
Tại buổi lễ, 7 cá nhân xuất sắc nhất tỉnh Tây Ninh là những gương điển hình cho nhiều thanh thiếu.
Niên khác học tập và noi theo. Mỗi cá nhân dù công tác, hoạt động trong những lĩnh vực khác nhau.
Nhưng đều có niềm đam mê sáng tạo trong học tập, nghiên cứu và lao động và quyết tâm vượt khó vươn.
Lên nỗ lực hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, sống với nhân cách đẹp, cống hiến cho cộng đồng xã hội.
Với một cách âm thầm và đầy trách nhiệm. Từ khi phát động đến nay, toàn tỉnh có 54 gương.
Thanh thiếu nhi tiêu biểu trên khắp các lĩnh vực đời sống tham gia bình chọn. Đây là lần đầu tiên.
Tỉnh Tây Ninh tổ chức cuộc vận động bình chọn công dân trẻ tiêu biểu nhằm tuyên dương những cá nhân.
Xuất sắc, đồng thời giáo dục cho các thế hệ đoàn viên thanh niên trên địa bàn tỉnh có hướng phấn đấu.
Rèn luyện để đóng góp cho quê hương.
Hôm nay tại thành phố Thanh Hóa, Quỹ khuyến học sữa đậu nành Việt Nam chính thức khởi động.
Chương trình Dinh dưỡng lành cho trẻ khôn lớn năm 2019.
Tại buổi lễ, Ban điều hành Quỹ khuyến học sữa đậu nành Việt Nam trao tặng trẻ em Thanh Hóa.
Hộp sữa đậu nành Famikit trị giá 930 triệu đồng, trao tặng sữa cùng 20 suất học bổng.
Tổng trị giá 20 triệu đồng cho 20 học sinh giỏi đến từ các huyện miền núi Cẩm Thủy, Thạch Thành.
Như Thanh thuộc tỉnh Thanh Hóa. Chương trình dinh dưỡng lành cho trẻ khôn lớn thiết thực cải thiện.
tình trạng sinh dưỡng
chương trình dinh dưỡng lành cho trẻ khôn lớn thiết phòng thiếu cân đối của trẻ em việt nam
Nâng cao nhận thức dinh dưỡng hợp lý, đặc biệt về dinh dưỡng đậu nành, tác dụng của dinh dưỡng đậu nành.
Với sự phát triển cân bằng của trẻ em Việt Nam.
Thưa các đồng chí, thưa quý.
Thống kê theo chuẩn nghèo đa chiều thì tỷ lệ hộ nghèo ở tỉnh Quảng Ngãi từ 19% tăng lên 47% và chủ yếu tập trung ở 6 huyện miền núi.
Đây thật sự là thách thức lớn đối với Đảng bộ và chính quyền nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Để thực hiện được mục tiêu giảm 4% hộ nghèo mỗi năm theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19 đã đề ra.
Quảng Ngãi đã triển khai nhiều giải pháp hỗ trợ cho bà con miền núi phát triển kinh tế để thoát nghèo.
vườn ươm của gia đình ông nguyễn đức tiện
Vườn ươm của gia đình ông Nguyễn Đức Tiện ở xã Ba Động, huyện Ba Tơ là một trong những nơi cung ứng nguồn giống cây keo hôm cho các xã miền núi huyện Ba Tơ.
Trước nhu cầu cây keo giống trồng rừng tăng cao, năm 2014, ông quyết định đầu tư hơn 50 triệu đồng để phát triển vườn ươm.
Cùng với vốn ưu đãi, địa phương cũng đã hỗ trợ cho gia đình ông nguồn giống, kỹ thuật trồng trọt từ dự án 135 của ngành nông nghiệp.
Sau 2 năm mở rộng, đến nay vườn ươm của ông đã phát triển với quy mô hơn 2,5 hectare.
Mỗi năm, vườn ươm cung ứng hơn 500.000 cây keo cho nhiều hộ đồng bào trong xã trồng rừng.
Mục tiêu giảm nghèo theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh là một điều khó khăn đối với Quảng Ngãi.
Tuy nhiên, trong năm đầu tiên thực hiện nghị quyết, Quảng Ngãi không điều chỉnh tỷ lệ giảm nghèo mà quyết tâm thực hiện với nhiều giải pháp đồng bộ.